Trong một động thái nhằm đáp trả việc Nga chính thức tuyên bố sáp nhập 4 tỉnh ở Ukraine vào lãnh thổ nước này.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 30 tháng 9 cho biết nước này đã chính thức nộp đơn xin nhanh chóng trở thành thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trong một video được đưa lên mạng xã hội, Tổng thống Zelensky tuyên bố Ukraine đang thực hiện bước đi quyết định của mình bằng cách ký đơn xin gia nhập NATO một cách nhanh chóng.
Hôm nay, Ukraine đã nộp đơn gia nhập NATO nhằm bảo vệ toàn bộ công dân của chúng tôi theo một thủ tục nhanh chóng.
Chúng tôi biết điều này là hoàn toàn khả thi. Chúng tôi đã chứng kiến Thụy Điển và Phần Lan đã bắt đầu tham gia liên minh mà không có kế hoạch về tư cách thành viên.
Trong bài phát biểu, ông Zelensky còn cáo buộc Nga cố viết lại lịch sử và vẽ lại biên giới.
Tuy nhiên, ông nói rằng Kiev vẫn cam kết thực hiện ý tưởng chung sống với Nga dựa trên các điều kiện bình đẳng, trung thực, công bằng.
Tổng thống Ukraine cũng tuyên bố Kiev sẵn sàng tham gia các cuộc đàm phán với Moscow, nhưng không phải đàm phán với Tổng thống Putin.
Theo hãng tin AP, trước đó, Tổng thống Nga Putin nhiều lần nói rằng viễn cảnh Ukraine gia nhập liên minh quân sự lớn nhất thế giới NATO sẽ là một trong những làn ranh đỏ của ông.